Gần đây một số phương tiện thông tin báo chí có phản ánh do lo ngại nguy cơ nhiễm và lây lan dịch bệnh COVID-19 từ khách du lịch là người nước ngoài.
Một số cơ sở lưu trú, cơ sở dịch vụ du lịch ở các địa phương đã từ chối phục vụ và thậm chí là có biểu hiện tẩy chay, kỳ thị khách du lịch là người nước ngoài.
Để kịp thời chấn chỉnh, giữ gìn hình ảnh đất nước, con người, điểm đến du lịch Việt Nam an toàn, thân thiện, hiếu khách.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương khẩn trương chỉ đạo rà soát về tình hình khách du lịch nước ngoài trên địa bàn.
Chỉ đạo các tổ chức cá nhân kinh doanh dịch vụ du lịch, cơ sở lưu trú, nhất là tại các khu điểm du lịch.
Thực hiện nghiêm quy định của luật du lịch về việc không phân biệt đối xử đối với khách du lịch.
Chấn chỉnh và xử lý nghiêm mọi hành vi kỳ thị, từ chối phục vụ khách du lịch là người nước ngoài.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chỉ đạo hướng dẫn các địa phương, đơn vị kinh doanh du lịch, cơ sở lưu trú du lịch.
Chủ động triển khai các giải pháp về phòng chống dịch COVID-19 theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và hướng dẫn của cơ quan y tế.
Có biện pháp phù hợp để hỗ trợ, tạo điều kiện thuận lợi cho khách du lịch nước ngoài, bảo đảm an toàn có tổ chức.
Bộ Ngoại giao phối hợp với các bộ, cơ quan, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương kịp thời có hướng dẫn, tránh để xảy ra các vụ việc và phối hợp với đại sứ quán các nước liên quan trong quá trình xử lý, gìn giữ hình ảnh quốc gia hiếu khách.